Nằm trong chiến dịch bóng đá chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã trao tặng Bộ Y tế 10.000 bộ kit real time chuẩn đoán.
Và xét nghiệm virus SARS-CoV-2 để phục vụ cho công tác phòng chống đại dịch.
Vượt qua những khó khăn trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam cùng với các đơn vị liên quan đã thực hiện hoạt động chuyển 10.000 bộ kit real time RT-PCR.
Trị giá ước tính gần 100.000 đô la Mỹ về Việt Nam và chuyển tới Bộ Y tế để chung tay cùng cả nước.
Tiếp tục bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó cũng giúp cho các hoạt động tổ chức bóng đá được diễn ra một cách an toàn, thuận lợi.
Đáp ứng nhu cầu đến sân vận động thưởng thức và cổ vũ các trận đấu của đông đảo khán giả hâm mộ trong điều kiện bình thường mới.